Thưa quý vị, vào ngày 20 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Văn Hai.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đồng Tháp và Nguyễn Thị Lệ Ngọc, Phó trưởng khoa xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh thăm dò chức năng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo thông báo kết luận thanh tra tỉnh Đồng Tháp về việc mua sắm trang thiết bị vật tư y tế sinh phẩm.
Cho thấy có 30 gói thầu về hồ sơ trình tự thủ tục cơ bản, các chủ đầu tư tuân thủ quy định về mua sắm.
Tuy nhiên, vẫn còn một số hạn chế được ghi nhận là một vài chủ đầu tư ứng hàng trước khi ký hợp đồng.
Việc theo dõi nhập xuất kho chưa hợp lý.
Trong đó các đơn vị trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp đã mua 60 gói thầu với giá trị hợp đồng là hơn 233 tỷ đồng với công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Giá trị thực tế mua sắm là hơn 197 tỷ đồng, đã thanh toán hơn 156 tỷ đồng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Đồng Tháp và các đơn vị cơ sở y tế khác trên địa bàn.
Liên quan đến vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại trạm thu phí IC14 đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã tiếp tục khởi tố và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai bị can.
Gồm Bùi Văn Tiệp, chú tại tỉnh Ninh Bình và Đặng Văn Dũng, chú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đều có chức vụ trưởng ca thu phí Công ty Cổ phần và Dịch vụ Đường cao tốc Việt Nam.
Kết quả điều tra ban đầu xác định trong thời gian từ đầu năm 2020 đến tháng 3 năm 2022.
Các bị can trên đã thực hiện theo chỉ đạo của bị can Nguyễn Văn Hưng đã bị bắt và tạm giam ngày 4 tháng 4 năm 2022.
Nguyên đội trưởng đội thu phí trạm thu phí IC mười bốn lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao cho các xe ô tô.
Quá tải trọng được mua vé tham gia giao thông trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai trái quy định.
Thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng.
Và đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên đã khởi tố tạm giam 17 bị can cùng về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Do xảy ra mâu thuẫn mà đối tượng Phan Văn Phương đã sử dụng hung khí gây thương tích với chính cậu ruột của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Phan Văn Phương về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào khoảng 18 h 20 phút ngày 15 tháng 11 năm 2020, giữa Phan Văn Phương và cậu ruột xảy ra mâu thuẫn cự cãi.
Tức giận, Phương đi vào nhà mình lấy hai con dao Thái Lan cầm trên tay rồi quay ra nhà trước tìm cậu ruột.
Biết Phương đang có rượu nên cậu ruột của Phương khuyên can Phương khi nào hết say thì nói chuyện.
Tuy nhiên, Phương đã lao tới và dùng dao đâm trúng vào vùng bụng của người đàn ông trên, gây thương tích nặng rồi bỏ chạy.
Nạn nhân được gia đình đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 34.
Riêng Phan Văn Phương sau đó đã đến cơ quan công an đầu thú.
Thưa quý vị, Công an tp Hồ Chí Minh vừa cho biết qua công tác nắm bắt theo dõi tình hình trên không gian mạng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố đã phát hiện trang website http gạch chéo gạch chéo hai.
Có dấu hiệu giả mạo trang web của Bộ Công an.
Theo địa chỉ là http/bộcôngan.gov.vn.
Với mục đích là lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng mạo danh lực lượng công an đang điều tra các vụ án tham nhũng, rửa tiền, ma túy.
Và chủ động liên hệ với một số cá nhân có liên quan đến các vụ án này để yêu cầu trình diện cơ quan công an.
Đe dọa khởi tố vụ án hình sự hoặc tạm giam để điều tra.
Từ đó các đối tượng đề nghị nạn nhân nếu không muốn bị khởi tố tạm giam thì phải cung.
Cấp các thông tin như chứng minh nhân dân, căn cước công dân, số điện thoại, số tài khoản ngân hàng.
Số dư để thanh tra tình hình tài chính.
Sau khi có được thông tin, đối tượng sẽ gửi một mã và đề nghị các nạn nhân đăng nhập vào trang website.
Tên miền như trên, nếu không có mã này thì không thể đăng nhập để trang website mở giao diện.
Giống trang web của Bộ Công an.
Khai báo các thông tin cá nhân và chọn mục hủy xác nhận OTP.
Phương thức bảo mật của ngân hàng khi thực hiện giao dịch.
Sau khi có được thông tin cần thiết, các đối tượng sẽ chiếm quyền kiểm soát.
Tài khoản ngân hàng của bị hại và thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố đề nghị người dân cảnh giác với phương thức thủ đoạn trên.
Để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân trong việc bảo quản tài sản.
Đối tượng Nguyễn Trọng Toàn đã đột nhập vào nhà dân trộm cắp hơn 40 triệu đồng.
Công an thành phố Ninh Bình đã nhanh chóng điều tra bắt giữ đối tượng.
Và góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó vào ngày 12 tháng 5.
Toàn điều khiển xe máy từ Hà Nội về thành phố Ninh Bình để trộm cắp tài sản.
Đến khoảng 1 giờ 30 phút ngày 13 tháng 5.
Khi đến phố Tuệ Tĩnh, phường Nam Thành, thành phố Ninh Bình.
Toàn để xe máy ở đầu ngõ.
Sau đó đi bộ lang thang tìm sơ hở của người dân để trộm cắp tài sản.
Khi phát hiện thấy cửa tầng 1 phía sau nhà anh Giang Công Thủy.
Trú tại phường Tân Thành thành phố Ninh Bình không khóa.
Nên Toàn đã đột nhập vào nhà lục lọi và trộm cắp số tiền hơn 40 triệu đồng.
Một laptop rồi điều khiển xe máy về thành phố Hà Nội.
Khi Nguyễn Trọng Toàn đang lẩn trốn tại quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Thì bị lực lượng công an thành phố Ninh Bình bắt giữ.
Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin và hám lợi của một số người dân.
Các đối tượng đã chụp ảnh chân dung và thẻ căn cước công dân.
Để thu thập dữ liệu cá nhân.
Sau đó bán thông tin cho các đối tượng người nước ngoài.
Để sử dụng vào những mục đích khác nhau.
Công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình vừa phát hiện và bắt giữ một nhóm đối tượng có hành vi như trên.
Đây là Hoàng Ngọc Giáp, sinh năm 1995, trú tại thị trấn Bình Minh.
Và Trần Văn Tình sinh năm 1993, trú tại xã Kim Mỹ, huyện Kim Sơn.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình triệu tập.
Làm rõ hành vi mua bán dữ liệu thông tin cá nhân.
Trước đó, vào lúc 18 h ngày 29 tháng 3, Công an xã Hùng Tiến, huyện Kim Sơn.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Có hai nam thanh niên lạ mặt đang tụ tập lôi kéo nhiều người dân xã Hùng Tiến, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Đến để mượn căn cước công dân và chụp ảnh không rõ mục đích. Họ bảo là cho họ.
Từ những tài liệu chứng cứ thu thập được, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định được.
Hai đối tượng là Hoàng Ngọc Giáp và Trần Văn Tình.
Tham gia vào đường dây này còn có Nguyễn Thị Ngọc Bích, sinh năm 2001, ở xã Kim Đông, huyện Kim Sơn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Và khai nhận đã thu thập được thông tin, dữ liệu cá nhân của hơn 100 người dân.

hội thông tin lực lượng công an đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình

từ đầu tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai cho đến cuối tháng ba năm hai nghìn hai mươi hai thì thu về khoảng tám mươi triệu
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn trước thủ đoạn sử dụng mua bán dữ liệu thông tin cá nhân.
Mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác trong bảo mật thông tin, dữ liệu cá nhân.
Không tùy tiện cung cấp thông tin của mình cho người khác khi không cần thiết.
Khi phát hiện các đối tượng có dấu hiệu nghi vấn, cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời giải quyết.
Tiếp tục với những thông tin khác, tàng trữ trái phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Quang Vũ.
Vừa bị công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, tổ công tác của công an huyện Hưng Hà tiến hành kiểm tra hành chính tại quán karaoke.
Thuộc xã Hồng Minh, huyện Hưng Hà, phát hiện 10 thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một tờ tiền Việt Nam đồng có chứa ma túy và ma túy trên người đối tượng.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Quang Vũ và Phạm Ngọc Đương khai nhận đã mang ma túy vào phòng hát cho mọi người sử dụng.
Công an huyện Hưng Hà cũng khởi tố thêm Phạm Ngọc Đương, Nguyễn Năng Tuấn và Nguyễn Quang Huy.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên tiếp các tụ điểm đánh bạc vừa bị công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp triệt phá thành công, bắt giữ 18 đối tượng tham gia.
Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp tiến hành kiểm tra bắt quả tang 10 đối tượng đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại xã Mỹ Quý, huyện Tháp 10, kiểm tra quanh hiện trường và trên người các đối tượng.
Lực lượng công an đã tạm giữ trên 35 triệu đồng, 9 xe mô tô và một số tăng vật.
Tiếp đó, công an huyện Tháp 10 tiếp tục bắt quả tang 8 đối tượng đang tham gia đánh bài ăn thua bằng tiền tại xã Mỹ Đông.
Tại hiện trường và trên người các đối tượng, lực lượng công an cũng đã tạm giữ trên 20 triệu đồng tiền mặt.
Sáu bộ bài tay, 6 xe mô tô và một số tăng vật khác.
Buôn bán trái phép hơn 155 kg pháo nổ, bị cáo Triệu Văn Hạnh, chú tại xã Quang Vinh.
Huyện Trùng Khánh.
Tỉnh Cao Bằng vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đưa ra xét xử phúc thẩm.
Trước đó vào cuối năm 2020, Triệu Văn Hạnh và Sầm Văn Phong đã bán trái phép 6 thùng pháo nổ do Trung Quốc sản xuất.
Với tổng khối lượng hơn 155 kg cho Nguyễn Văn Thọ và Hoàng Minh Long.
Sau đó Thọ và Long đã thuê xe ô tô vận chuyển về tỉnh Tuyên Quang.
Khi đến thôn Đèo Giàng, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn thì bị phát hiện bắt giữ.
Với hành vi nêu trên, Tòa án Nhân dân huyện Bạch Thông đã xét xử bị cáo Triệu Văn Hạnh 8 năm 6 tháng tù.
Sầm Văn Phong 6 năm 6 tháng tù về tội buôn bán hàng cấm.
Sau khi xét xử sơ thẩm, bị cáo Triệu Văn Hạnh đã kháng cáo.
Tại phiên xét xử phúc thẩm, căn cứ vào các tài liệu của vụ án và quy định của pháp luật.
Tòa án nhân dân tỉnh Bắc Kạn không chấp nhận kháng cáo của bị cáo Triệu Văn Hạnh.
Giữ nguyên mức xử phạt 8 năm 6 tháng tù mà tòa án.